Trung bình mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh thải ra khoảng 9.000 tấn rác các loại.
Chưa kể 3 tỷ tấn chất thải rắn sinh hoạt đã thu gom từ năm trước cũng đang khó xử lý.
Mà cách xử lý hiện nay chủ yếu là trôn lấp.
Làm sao để xử lý rác thải hiệu quả đang là vấn đề thôi thúc thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương tìm kiếm giải pháp.
Trong đó có biến rác thải thành điện.
Cuối tháng 8 vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã cho khởi công xây dựng nhà máy xử lý rác.
Theo công nghệ đốt rác phát điện đầu tiên với công suất lên tới 6.000 tấn rác mỗi ngày.
Trong đó lượng rác đốt để phát điện là khoảng 4.000 tấn.
Tổng mức đầu tư ước gần 400 triệu đô la Mỹ do công ty cổ phần Vietstar đầu tư.
Nhà máy dự kiến đưa vào vận hành vào cuối năm 2025.
Các cái nhà máy đốt rác phát điện, cái vấn đề chính yếu nhất là vấn đề về ô nhiễm môi trường.
Nhất là về xử lý khói không có kỹ.
Cho nên với công nghệ này thì nó sẽ rất là tốt và nó sẽ đảm bảo.
Là không có cái ô nhiễm trong.
Không khí. Cái công nghệ này thì nó cũng làm giảm.
Cái xử lý cái tro bay. Tại vì cái tro đấy thì chúng ta có thể vận dụng làm cái dù san lấp mặt bằng.
Hay là gạch không nung, tức là có thể tái chế được.
Hai nhà máy khác cũng áp dụng công nghệ đốt xác phát điện.
Cùng được cấp phép đồng thời với Vietstar, dự kiến sớm khởi công xây dựng.
Chậm nhất là đầu quý 4 năm nay.
Sở Tài nguyên Môi trường có nhiệm vụ giám sát và yêu cầu các chủ đầu tư.
Thực hiện đúng cam kết.
Ngoài ra, thành phố cũng đề nghị các đơn vị xử lý rác hiện hữu.
Có giải pháp đầu tư đổi mới công nghệ xử lý rác hiệu quả hơn.
Hiện nay đối với nhà máy xử lý chất thải, họ đang trình một cái phương án.
Là họ giảm cái lượng chôn lấp khoảng 2.000 tấn sang là đốt và thu khí ga.
Tổ công tác đã họp lần đầu tiên rồi, tôi chủ trì và đã góp ý về mặt công nghệ bổ sung.
Để họ nhanh chóng cùng một cái tiến độ thời gian này.
Cho dù anh công nghệ nào đi nữa thì cái chi phí cấu tạo nên cái giá nó phải hợp lý.
Tức là họ đốt, họ thu thêm cái tiền bán điện nên là cái phần này là cái phần bù chênh lệch.
Hoặc là họ làm cái công nghệ ra, họ làm những cái thanh để mà nung trong cái ngành vật liệu khác.
Họ thu được cái đó thì mình phải trừ những cái nào thu được để mình tính ra cái giá xử lý cho nó hợp lý.
Thống kê sơ bộ, trung bình mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh có 9.200 tấn rác.
Con số này tăng hơn 4 lần so với năm 2009.
Và tổng khối lượng chất thải rắn sinh hoạt đã thu gom vận chuyển trong năm 2000.
Là hơn 3 tỷ tấn rác.
Gây không ít áp lực cho thành phố.
Do đó, việc thành phố khẩn trương khởi công nhiều nhà máy xử lý rác bằng đốt điện.
Trong bối cảnh như hiện nay là hoàn toàn hợp lý.
Nếu chúng ta làm được như thế này là gần 50% rác của thành phố là đã được là xử lý bằng cái công nghệ sạch.
Và cái này cũng là một cái cách để chúng ta kích thích các nhà đầu tư hiện hữu.
Là phải nhanh chóng chuyển đổi cái mô hình xử lý rác, cái công nghệ xử lý rác.
Và điều đó rất thuận lợi cho chúng ta phát triển bền vững môi trường ít ô nhiễm hơn trong tương lai.
Có thể nói các nhà máy được hình thành từ việc chuyển đổi công nghệ xử lý rác.
Theo đúng định hướng của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi vào hoạt động sẽ giải quyết vấn đề môi trường khi áp lực dân số tăng.
Vừa có thêm nguồn năng lượng phục vụ sản xuất và đời sống.
Biến rác thải thành nguồn năng lượng giá trị.